Chiều ngày 11 tháng 12, cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai cho biết.
Sau khi vào cuộc làm rõ những sai phạm của công ty cổ phần địa ốc Alibaba.
Bước đầu xác định được, Ủy ban nhân dân huyện Long Thành ban hành 4 văn bản cho phép doanh nghiệp này.
Thi công và thỏa thuận đấu nối hạ tầng kỹ thuật đường giao thông nông thôn.
Điều này được cho là đã tiếp tay cho công ty Alibaba lừa đảo khách hàng.
Cụ thể, trong tháng 8 năm 2017, Ubnd huyện Long Thành đã ban hành 4 văn bản.
Cho phép công ty Alibaba thi công và thỏa thuận đấu nối hạ tầng kỹ thuật đường giao thông nông thôn.
Tại bốn vị trí ở xã Long Phước.
Việc làm này được cho là đã tiếp tay cho công ty Alibaba tiến hành vẽ dự án.
Giao bán đất nền nông nghiệp trái phép, lừa khách hàng.
Lý giải điều này, một lãnh đạo huyện Long Thành cho biết dựa trên quy định của Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Về diện tích tối thiểu được tách thửa đối với từng loại đất trên địa bàn tỉnh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã vào cuộc điều tra.
Làm rõ trách nhiệm cụ thể của từng tổ chức cá nhân liên quan đến việc ban hành 4 văn bản trên.